Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử hình sự sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, 36 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, 9 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 16 tháng 1, anh Nguyễn Văn Lương, 32 tuổi, quê tỉnh Lâm Đồng, đang nhậu tại một nhà nghỉ ở xã Phú Lý, huyện Vĩnh Cửu.
Thì có Tuấn đến cùng uống rượu. Trong lúc uống rượu với nhau, giữa Lương và Tuấn mâu thuẫn.
Tuấn lấy con dao đâm nhiều nhát trúng người gây thương tích 39%. Sau khi gây án, Tuấn đã đến công an đầu thú.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định hành vi của bị cáo Tuấn đã dùng hung khí nguy hiểm đâm liên tiếp vào vùng trọng yếu trên cơ thể anh Lương.
Nạn nhân không chết là do được cấp cứu kịp thời nên đã đủ yếu tố cấu thành tội giết người.